Cách đây 70 năm, lực lượng vũ trang nhân dân Sơn La được hình thành, phát triển từ những đội tự vệ du kích vũ trang đầu tiên ở Mai Sơn, Mường La, Phù Yên, đặt nền móng cho hình thức đấu tranh mới của phong trào cách mạng ở Sơn La thời kỳ tiền khởi nghĩa.
Đấu tranh chính trị kết hợp với đấu tranh vũ trang, tạo tiền đề vững chắc cho cuộc khởi nghĩa giành chính quyền ở Sơn La thắng lợi.
Ngày 26 tháng 8 năm 1945, cùng với cả nước, nhân dân các dân tộc Sơn La đã anh dũng đứng lên đấu tranh và giành chính quyền thắng lợi, góp phần đập tan ách thống trị của đế quốc thực dân, thực hiện quyền bình đẳng giữa các dân tộc, chung sức xây dựng cuộc sống mới.
Trải qua 70 năm thực hiện sự nghiệp đổi mới, lãnh đạo, Đảng bộ, lực lượng vũ trang và nhân dân các dân tộc Sơn La đã năng động, sáng tạo, tự lực tự cường, phấn đấu vươn lên, giữ vững ổn định chính trị, trật tự an toàn xã hội, phát triển kinh tế, từng bước xóa đói giảm nghèo, ổn định nâng cao đời sống vật chất và tinh thần của nhân dân, góp phần đẩy mạnh toàn diện sự nghiệp đổi mới, công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Buổi gặp mặt nhân kỷ niệm 70 năm Cách mạng tháng 8 thành công và Quốc khánh mùng 2 tháng 9 là dịp để mỗi đại biểu cùng ôn lại truyền thống, tiếp tục phát huy xây dựng Sơn La ngày một giàu mạnh.
Chào mừng 70 năm Cách mạng tháng 8 thành công và Quốc khánh mùng 2 tháng 9, trong những ngày này tại thành phố Hồ Chí Minh đã và đang diễn ra nhiều hoạt động văn hóa sôi nổi và ý nghĩa.
Chiều ngày 27 tháng 8, Câu lạc bộ nhiếp ảnh chiến sĩ Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp sư đoàn phòng không 367.
Quân chủng phòng không không quân triển lãm ảnh Vinh quang người chiến sĩ canh trời.
Triển lãm trưng bày 70 tác phẩm sáng tác biểu trưng cho ý nghĩa 70 năm tiếp tục chiến đấu bảo vệ hòa bình, độc lập và xây dựng phát triển đất nước hôm nay.
Các tác phẩm thể hiện hình ảnh người chiến sĩ canh trời gồm không quân, pháo cao xạ, tên lửa, radar trong công tác huấn luyện sẵn sàng chiến đấu, công tác giúp dân chống thiên tai địch họa, đồng thời thể hiện cuộc sống đời thường, bình dị của người chiến sĩ.

tiếp chúng tôi trong căn nhà ấy người con gái duy nhất của liệt sĩ nguyễn hiệu tiến không khỏi xúc động và tự hào khi nghĩ về người cha kính yêu của mình
Tiếp chúng tôi trong căn nhà ấy, người con gái duy nhất của liệt sĩ Nguyễn Hữu Tiến không khỏi xúc động và tự hào khi nghĩ về người cha kính yêu của mình. Tôi cũng mừng rỡ. Chỗ này cũng ông Tiến viết là trường ông Tiến hay đường ông Tiến. Tôi mừng, tôi cũng rất mừng có danh có tiếng.
Là người đã từng bị tù đầy ở Côn Đảo, rồi hai lần vượt ngục, con đường hoạt động cách mạng của nhà cách mạng Nguyễn Hữu Tiến tuy ngắn nhưng đã để lại những giá trị vô giá.
Nước. Những bộ tem, con tem binh sĩ, quân đội, miễn phí bưu chính đã theo chân các chiến sĩ bộ đội Cụ Hồ trên khắp mọi mặt trận, biên cương.
Và hôm nay, một trong số những con tem ấy đã được mang đến trưng bày tại tuần lễ triển lãm tem tại Đà Nẵng. Tôi đi từ Hà Nội vô. Tôi
Rất muốn là được có được một cái thăm cái triển lãm tem của những người bạn tôi ở miền Trung. Vào triển lãm đây thì tôi thấy rất nhiều những bộ tem rất đẹp, mà trong những bộ tem đó gây cho tôi đó là những bộ tem về Bác Hồ, về sự nghiệp bưu chính, về quân đội nhân dân Việt Nam.
Tôi tâm đắc nhất là không phải chỉ ở những tác phẩm giải vàng đâu, mà còn ở những tác phẩm giải bạc, nhưng mà vì cái phạm vi sưu tập của họ nó hơi hơi hạn chế.
Nhưng mà cái tính độc đáo của họ thì cũng rất là lớn.
Và tôi tâm đắc nhất cái tác phẩm.

Bưu chính tem không có giá dành cho cái lực lượng vũ trang của.
Quân đội Nhân dân Việt Nam trong thời kỳ chiến tranh. Thì cái tác phẩm này tuy nó được giải bạc.
Thôi, vì cái độ rộng của nó không bằng những cái tác phẩm giải vàng, nhưng mà cái tính độc đáo.
Và cái giá trị lịch sử của nó thì rất là lớn. Các bộ sưu tập tham gia triển lãm tem tại Đà Nẵng.
Lần này hầu hết mang chủ đề ca ngợi Đảng, Chủ tịch Hồ Chí Minh, về Đại tướng Võ Nguyên Giáp, về.
Quê hương đất nước. Triển lãm giới thiệu đến công chúng 17 bộ sưu tập tem với tổng cộng 68 khung tem.
Tất cả. Các bộ sưu tập lần này hết sức phong phú, có giá trị về mặt lịch sử cũng như độ quý hiếm.
Theo đánh giá của ban tổ chức, đây đều là những tác phẩm có sự đầu tư công sức lớn của những nhà.
Sưu tập tem nổi tiếng trong hội tem Việt Nam.
Ở các hội cũng đã chọn lọc từ cơ sở rồi.
Đưa về đây là những cái bộ cũng đã có chất lượng khá rồi. Tuy nhiên trong đấy có những cái yếu điểm.
Chỗ nọ chỗ kia thì ban giám khảo đã chỉ ra để sau này tiếp tục tác giả phải nâng cao thì mới tham gia.
Triển lãm cuối năm 2015 này được. Nhưng mà đánh giá chung ấy thì là các cái bộ sưu tập này là những tác giả.
Là cũng có giàu kinh nghiệm và cũng tâm huyết, họ đã dày công sưu tập cái sản phẩm về tem.
Những con tem từ cổ xưa và những con tem có những cái gọi là bên chuyên ngành gọi là tem dị bản ấy.
Mỗi bộ tem, con tem đều có một ý nghĩa lịch sử riêng. Nhưng tất cả đều trở thành niềm vinh dự và tự hào.
Của lịch sử tem bưu chính Việt Nam. Sau buổi triển lãm, ban tổ chức sẽ chọn ra một số bộ tem để tham gia.
Triển lãm tem quốc gia năm 2015 tại Hà Nội vào cuối năm nay. Triển lãm tem tại Đà Nẵng có sự đóng góp.
Của các nhà sưu tập tem tại các tỉnh.
Quảng Nam, Thừa Thiên Huế, Nghệ An và Hội tem thành phố Đà Nẵng. Triển lãm tem sẽ diễn ra từ nay đến hết ngày 8 tháng 9 năm.
Chương trình tiếp tục với những tin tức về an ninh trật tự. Vào chiều ngày hôm qua, Công an tỉnh Gia Lai cho biết.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Vũ Văn Đàn.
sinh năm 1976.
Trú tại thôn Phú Vinh, xã Ia Băng, huyện Chư Prong, tỉnh Gia Lai để điều tra về hành vi giết người.
Như đã đưa tin, khoảng 9 giờ ngày 23 tháng 8, Vũ Văn Đàn cùng với vợ là Nguyễn Thị Lan đến nhà hàng xóm là ông Lê Trung Dũng.
Để đòi nợ nhưng ông Dũng vắng nhà, hai vợ chồng xảy ra mâu thuẫn. Đến 14 giờ cùng ngày, Vũ Văn Đản sử dụng hai dao phát rẫy.
Chém chết ông Đặng Đình Vấn, sinh năm 1958, hàng xóm, chị Nguyễn Thị Ngọc Liên, người làm dãy sát đàn.
Chị Lê Thị Thơm, em dâu của Đản và cháu Vũ Thị Vân, sinh năm 2007, con gái của chị Thơm.
Ba người khác cũng bị Đản chém bị thương gồm anh Vũ Văn Tuyên, em ruột của Đản, anh Vũ Công Doanh, hàng xóm của Đản.
Và bà Nguyễn Thị Minh, hàng xóm của Đàn. Công an tỉnh Gia Lai cho biết thêm, hiện vụ việc vẫn đang trong quá trình điều tra làm rõ.
Lực lượng chức năng sẽ đưa Vũ Văn Đản đi giám định tâm thần nhằm đảm bảo chặt chẽ về mặt chứng cứ, quy trình tố tụng.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân quận Long Biên, thành phố Hà Nội sẽ đưa vụ án mua bán trẻ em xảy ra ở chùa Bồ Đề, quận Long Biên, thành phố Hà Nội ra xét xử sơ thẩm.
Hai bị cáo Phạm Thị Nguyệt, 45 tuổi, quê ở tỉnh Ninh Bình và Nguyễn Thị Thanh Trang, 37 tuổi, trú tại quận Hai Bà Trưng, Hà Nội, bị truy tố tội mua bán, đánh tráo hoặc chiếm đoạt trẻ em.
Theo cáo trạng, từ đơn trình báo của anh Nguyễn Thành Long, người làm thiện nguyện tại chùa Bồ Đề về việc cháu Cù Nguyên Công là cháu bé trai mà anh Long nhận làm cha đỡ đầu bị bán, công an vào cuộc và xác minh làm rõ, cuối năm 2013, Nguyệt thỉnh thoảng đi lễ tại chùa Bồ Đề nên đã quen biết Trang.
Nguyệt nhờ Trang tìm cho một cháu trai khỏe mạnh để Nguyệt nhận làm con nuôi và hứa sẽ bồi dưỡng tiền cho Trang. Do cần tiền để chi tiêu, Trang hứa sẽ đưa cháu Công cho Nguyệt về nuôi.
Và sẽ đưa số tiền 40 triệu đồng cho Nguyệt khi nhận cháu bé. Sau đó Trang đã nhờ chị dâu của mình, chính là mẹ đẻ của cháu Công, đến chùa Bồ Đề viết đơn xin lại con với mục đích để đưa cháu Công ra khỏi chùa.
Ngày 1 tháng 1 năm 2014, sau khi làm xong thủ tục tại chùa Bồ Đề, Nguyệt đã tới nhận cháu Công và đưa trước 35 triệu đồng cho Trang. Sau khi nhận được tiền của Nguyệt, Trang đã gửi 10 triệu đồng vào tài khoản của chị Hà, còn 25 triệu đồng Trang chi tiêu cá nhân.
Tại An Giang, trên tuyến quốc lộ 91, đoạn thuộc địa phận thị trấn An Châu, huyện Châu Thành, lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ, đường sắt công an tỉnh An Giang phát hiện bắt giữ một xe ô tô tải vận chuyển số lượng lớn đường cát nhập lậu.
Phát hiện xe ô tô mang biển kiểm soát 67C 0074 do Nguyễn Văn Thảo, sinh năm 1983, trú tại phường Vĩnh Mỹ, thành phố Châu Đốc điều khiển chạy hướng Châu Đốc Long Xuyên có dấu hiệu nghi vấn.
Tổ công tác ra tín hiệu dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện trên xe có vận chuyển 138 bao đường cát loại 50 kg không nhãn mác, không hóa đơn chứng từ.
Lực lượng tiến hành lập biên bản thu giữ số đường cát trên và tạm giữ phương tiện để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ sản xuất phân bón giả với quy mô lớn tại công ty Thuận Phong có trụ sở trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Hôm qua, đại diện Bộ Quốc phòng, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Ban chỉ đạo 389 quốc gia, Bộ Khoa học và Công nghệ đã làm việc với cơ quan chức năng của tỉnh Đồng Nai để mở rộng điều tra và thống nhất phương án xử lý.
Theo báo cáo tóm tắt kết quả điều tra của lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai, công ty Thuận Phong do ông Khiếu Mạnh Tường làm tổng giám đốc.
Công ty này được phép nhập khẩu, sản xuất và buôn bán hóa chất, phân bón nhưng không được sản xuất tại trụ sở khi chưa được cơ quan có thẩm quyền chấp thuận và đủ điều kiện theo quy định của pháp luật.
Sau khi Ban chỉ đạo 389 quốc gia vạch trần hoạt động sản xuất phân bón không minh bạch của công ty Thuận Phong, thì cơ quan điều tra đã lấy 29 mẫu sản phẩm phân bón để giám định, trong số đó có tới 19 mẫu không phù hợp.
cơ quan điều tra đã lấy hai mươi chín mẫu sản phẩm phân bón để giám định trong số đó có tới mười chín mẫu không phù hợp
Giả mạo về nhãn. Đã nhãn rồi thì tất cả các thứ ta không xét đến.
Make in USA cái gì tôi không xem đấy. Toàn bộ cái này là giả mạo nhãn.
Nhìn vào cái chai đó là xuất phát từ Việt Nam, mà quy định của Việt Nam là trên nhãn phải ghi bằng tiếng Việt. Tại sao anh lại ghi một tiếng khác đấy không?
Quy định rất rõ ràng trong Nghị định 89 là phải ghi tiếng Việt. Mà đối với lại sản phẩm nhập khẩu là khi vào Việt Nam là có nhãn, có nhãn phụ để dịch từ nhãn chính ra.
Ngoài ra, ông Khiếu Mạnh Tường đã chỉ đạo nhân viên sang chiết các loại phân bón nhập khẩu của công ty Biohuma có trụ sở tại Mỹ.
Các sản phẩm này chưa có chứng nhận đủ điều kiện kinh doanh.
Ban chỉ đạo 389 quốc gia đưa ra thêm nhiều chứng cứ chứng minh các sai phạm nghiêm trọng của công ty Thuận Phong và những người liên quan như hành vi in nhãn mác không đúng quy định.
Môi trường làm việc không đạt chuẩn và chi nhánh của công ty này cũng đã vài lần bị cơ quan chức năng xử lý về hành vi sản xuất phân bón giả.
Khẳng định vi phạm Made in USA là giả mạo xuất xứ, nguồn gốc nơi sản xuất đóng gói. Sản xuất tại một cái nơi bẩn thỉu nhếch nhác như vậy, các đồng chí xem phim chúng tôi quay lại hết. Một cái điều kiện như nấm nem như thế mà lại bảo Made in USA. Tôi cùng với anh được kiểm tra cũng khu quân đội, bắt ngay tại chỗ cũng Made in là bắt. Buổi họp đưa ra nhiều ý kiến trái chiều do vụ việc.
các sản phẩm này chưa có chứng minh các sai phạm nghiêm trọng của công ty thuận phong và những người liên quan như hành vi sản xuất đóng gói
Của sản phẩm. Song, điều này lại được chính ông Tường, tổng giám đốc của công ty thừa nhận trên giấy tờ. Do đó, để.
Đảm bảo khách quan, toàn diện, tránh làm oan và bỏ lọt tội phạm, lực lượng chức năng của tỉnh Đồng Nai sẽ tiếp tục thu thập chứng cứ tài liệu, củng cố hồ sơ để xử lý vi phạm của công ty Thuận Phong.
Trên cái tinh thần của chúng ta đấy là không làm oan người ta, và mình luôn luôn là cổ vũ động viên cho các doanh nghiệp Việt Nam để làm sao mà vươn ra được, chiếm lĩnh được thị trường. Cái đó là chủ trương chung rồi. Thế nhưng phải làm đúng.
Theo đại diện Hiệp hội Phân bón Việt Nam, đây được coi là vụ sản.
Xuất phân bón giả lớn nhất từ trước tới nay bị phát hiện. Hành vi này ảnh hưởng nghiêm trọng đến quyền lợi chính đáng của bà con nông dân đã từng sử dụng sản phẩm của công ty này.
Đó là sự lắng đọng của tâm hồn hướng thiện để hướng tới những giá trị tinh thần thiêng liêng của dân tộc.
Dù đã ở ngưỡng tuổi gần đất xa trời, nhưng đối với bà Khuê, chữ hiếu không bao giờ thay đổi.
Hàng chục năm qua, bà luôn có mặt tại chùa Lý Triều Quốc Sư vào mỗi dịp lễ Vu Lan để bày tỏ tấm lòng thành kính biết ơn của mình đối với tổ tiên và Đức Phật.
Mình phải biến cái Vu Lan thành một cái ngày báo hiếu là để mà nhớ ơn tất cả, chứ đừng có nghĩ là chỉ có chúc mừng ngày sinh ngày nọ kia kia nọ.

Thông quốc gia đã tổ chức hội thảo nghiên cứu giải pháp sản xuất mũ bảo hiểm phù hợp với phụ nữ đồng bào các dân tộc miền núi phía Bắc.
Theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, việc đội mũ bảo hiểm của phụ nữ đồng bào dân tộc thiểu số đang gặp khó khăn do rào cản của yếu tố phong tục, trang phục truyền thống, đặc biệt là đối với phụ nữ Thái có búi tóc trên đỉnh đầu.
Tại hội thảo có ý kiến đề xuất giải pháp thiết kế mũ bảo hiểm dành riêng cho đối tượng này bằng cách khoét lỗ trên đỉnh hoặc làm chiếc mũ ôm toàn bộ vùng búi tóc và phần đầu của người đội.
Việc này có thể đạt tất cả các chỉ tiêu nhưng trọng lượng nặng, mũ dễ xô lệch, chi phí sản xuất cao hơn nón thông thường từ 30 đến 60%.
Ông Khuất Việt Hùng, Phó Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cho rằng các nhà sản xuất nên nghiên cứu đưa ra thiết kế mẫu của mũ dành cho người phụ nữ dân tộc Thái.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia sẽ chính thức có văn bản sang Bộ Khoa học và Công nghệ để nghiên cứu sửa đổi bổ sung phụ lục về quy chuẩn riêng dành cho đối tượng này.
Đồng thời trong quá trình hoàn thiện xây dựng sẽ đề nghị Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ cho sản xuất thí điểm nhằm tiếp tục hoàn thiện quy chuẩn quốc gia.
Trên tuyến tỉnh lộ số 579 chạy từ quốc lộ 1A, km số 765 thị trấn Ái Tử, huyện Triệu Phong đến xã Cam Chính.
Huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị có một cây cầu trắng đang thi công dang dở. Hiện cầu mới xong phần mặt cầu, còn đường dẫn hai đầu cầu vẫn chưa hoàn thành.
Do vậy, việc đi lại của mọi người diễn biến trên một chiếc cầu tạm. Trong khi đó, chiếc cầu tạm có thời gian sử dụng chỉ một năm.
Nhưng đến nay đã sử dụng tới lần thứ ba và bị xuống cấp nghiêm trọng, tiềm ẩn nhiều nguy cơ cho người lưu thông.
Hàng ngày trên chiếc cầu này có hàng trăm lượt người và phương tiện qua lại. Mặt cầu bong chóc, thân cầu lung lay.
Ốc vít dì xét, trời nắng thì bụi, trời mưa thì lầy lội. Bà Lê Thị Hoa là người đã sống ngay bên chân cầu này.
Bản thân bà đã chứng kiến không biết bao nhiêu vụ tai nạn giao thông xảy ra ở đây.
Xong là cái rất là khó khăn cho là dân đi qua lại về mùa mưa lũ là cái gì đi trên đường cầu tạm nữa là cũng rơi rơi rớt dưới, học sinh đi qua về là cũng vất vả, là nước to giờ người lớn nó phải đưa qua đưa về. Đường khi mà bùn lên trên đường cái cầu tạm nữa bằng sắt nữa là xiềng là rớt xuống cầu luôn.
Nằm trong dự án đường tránh lũ, cứu hộ và phát triển kinh tế phía Tây huyện Triệu Phong và phía Nam huyện Cam Lộ.
Cầu Trắng được thi công vào tháng 6 năm 2012. Tiến độ của công trình là trong vòng một năm.
Thiết kế sử dụng cầu tạm cũng chừng đó thời gian. Thế nhưng đến nay đã hơn 3 năm, chiếc cầu tạm này vẫn chưa được tháo dỡ.